Thưa quý vị, hôm nay ngày 2 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh bước vào tuần thứ 5 liên tiếp thực hiện giãn cách xã hội.
Cùng nhiều biện pháp mạnh để kiểm soát dịch Covid-19 leo thang tại thành phố với hơn 10 triệu dân.
Ngoài những chỉ đạo kịp thời về phương án chống dịch cho thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã trực tiếp làm việc tại thành phố nhiều ngày qua.
Đồng thời kêu gọi khối y tế tư nhân cùng chung tay để chống dịch Covid-19.
Và cho đến thời điểm này, thành phố Hồ Chí Minh đã có 5 bệnh viện tư nhân đăng ký tham gia điều trị Covid-19.
Và trong hai bệnh viện bắt đầu nhận bệnh nhân từ hôm nay có Bệnh viện Hoàn Mỹ Thủ Đức.
Sau một tuần khẩn trương chuẩn bị, Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hoàn Mỹ Thủ Đức đã chính thức đưa vào hoạt động.
Bệnh viện điều trị Covid-19 Hoàng Mỹ Thủ Đức tại thành phố Thủ Đức.
Theo đó, bệnh viện sẽ bắt đầu nhận người bệnh vào ngày hôm nay để chung tay cùng toàn bộ hệ thống y tế.
Sớm đẩy lùi dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe và tính mạng của người dân thành phố.
Gần một tuần nay thì chúng tôi cũng đã tiếp nhận dần dần những trường hợp.
Mà vô cấp cứu ở bệnh viện và sau đó được chẩn đoán là Covid.
Và chúng tôi chưa có chuyển được đi đâu cả, thì chúng tôi giữ lại để chúng tôi điều trị.
Cũng có những trường hợp rất là nặng phải thở máy.
Chúng tôi giữ ở phía bên ngoài bệnh viện.
Thì sau khi mà chuyển đổi công năng xong thì chúng tôi phải đưa những cái người bệnh đó đi vào ở trong bệnh viện.
Và hiện nay tới sáng nay thì ở trong bệnh viện đã có 55.

Trong đó có 10 giường hồi sức thì đã đầy và trong đó có 2 trường hợp đã thở máy.
Trong một tuần đó thì chúng tôi vẫn luôn tâm niệm rằng một giây.
Một phút để chúng ta chuẩn bị thì cái kết quả sau này nó sẽ thành công nhiều hơn.
Trong giai đoạn đầu, bệnh viện đưa vào hoạt động 100 giường, trong đó có 10 giường hồi sức cấp cứu.
Bố trí tại tầng 2, tầng 3 và tầng 4 của tòa nhà và nâng tổng số lên 200 giường.
Trong đó có 20 giường hồi sức cấp cứu vào giai đoạn hai.
Bệnh viện tiếp nhận điều trị cho người bệnh covid mười chín tầng ba.
Theo mô hình tháp 5 tầng trong điều trị Covid-19.
Đối với những người bệnh COVID-19 cần điều trị ở cấp độ tầng 4 và 5.
Bệnh viện đã kiến nghị Sở Y tế thành phố hỗ trợ công tác tư vấn.
Mục tiêu hàng đầu của thành phố hiện nay là chăm sóc điều trị các ca F0 chuyển nặng.
Ngăn chặn cái tử vong. Do đó, bệnh viện cần phân công, phân nhiệm hết sức rõ ràng từng khâu.
Từng bộ phận phải có người chịu trách nhiệm, đưa hệ thống oxy dòng cao, máy thở hiện đại vào sử.
Dụng sớm để tránh F0 diễn tiến suy hô hấp nặng. Đồng thời phối hợp nhịp nhàng với các cơ sở điều.
Trị trong cái tháp 5 tầng để mà tận dụng những thế mạnh của bệnh viện công lập và phát huy cái thế mạnh bệnh.
Viện tư nhân trong.

được biết bệnh viện chỉ tiếp nhận người bệnh covid mười chín có sự điều phối của trung tâm cấp cứu một trăm mười
thành phố hồ chí minh và qua hotline hai mươi tám bảy mươi ba sáu mươi một sáu mươi một các chi phí liên quan đến điều trị bệnh covid mười chín

Các chi phí liên quan đến điều trị bệnh COVID-19 sẽ được bảo hiểm y tế chi trả và các chi phí phát sinh khác thanh toán theo quy định của bệnh viện.